Quan. Tại cơ quan công an, đối tượng Ly Thị Khua khai nhận mua ma túy của một đối tượng tại khu vực biên giới Việt Lào, đang trên đường mang về thành phố Điện Biên Phủ tiêu thụ.
Thành phố Điện Biên Phủ tiêu thụ thì bị lực lượng công an tỉnh Điện Biên bắt giữ.